Tại Hà Nội, Bộ Y tế chính thức khai trương hệ thống quản lý thông tin tiêm chủng quốc gia.
Thực hiện nghị quyết 36A NQCP của Chính phủ, bắt đầu từ cuối năm 2015 đến nay.
Bộ Y tế phối hợp với Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel xây dựng, triển khai áp dụng hệ thống quản lý thông tin tiêm chủng quốc gia.
Hiện nay hệ thống đã triển khai thí điểm tại 5 tỉnh, thành phố và sẽ tiến hành nhân rộng trên toàn quốc vào tháng 6 năm 2017.
Phát biểu tại lễ khai trương, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam lưu ý ngành y tế cần khắc phục bằng được tình trạng người dân Việt Nam.
Cứ mỗi khi có bệnh thì mới đi khám và mỗi lần khám lại một quyển sổ y bạ, không theo dõi được tiền sử bệnh tật của mình.
Được biết, hệ thống quản lý thông tin tiêm chủng sẽ bảo đảm tính bảo mật cho người dân khi tham gia hệ thống.
Thay thế hoàn toàn các dữ liệu bằng giấy, tiết kiệm chi phí và thời gian, nhất là ở tuyến y tế cơ sở.
Thông qua hệ thống này, lịch sử tiêm chủng của người dân và tiến tới là tình hình sức khỏe của người dân sẽ được theo dõi suốt đời.